Tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam đã tổ chức tiếp nhận vật tư y tế phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Do Cục Quản lý Di dân Quốc gia thuộc Bộ Công an Trung Quốc trao tặng.
Các vật tư y tế trị giá 600.000 nhân dân tệ, tương đương với 2 tỷ đồng, sẽ được Bộ đội Biên phòng Việt Nam sử dụng hiệu quả thiết thực để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đến thời điểm này, tình hình dịch bệnh tại hai nước Việt Nam và Trung Quốc đều đã cơ bản được khống chế thành công bước đầu.
Góp phần bảo vệ an toàn tính mạng, sức khỏe cho nhân dân mỗi nước.